Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay Cục Chính trị Quân khu 7 cũng đã tổ chức triển lãm.
Lực lượng vũ trang quân khu 7 phát huy truyền thống, cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ.
Nhân kỷ niệm 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Triển lãm trưng bày 280 hình ảnh, hơn 200 hiện vật về các hoạt động của quân và dân khu 7.
Và miền Đông Nam Bộ trong thi đua tất cả cho tiền tuyến.
tất cả để chiến thắng đánh kẻ thù xâm lược giai đoạn một nghìn chín trăm bốn mươi tám một nghìn chín trăm bảy mươi năm
Những cống hiến của lực lượng vũ trang Quân khu 7 phát huy truyền thống xứng danh bộ đội Cụ Hồ giai đoạn 1976 đến nay.
Ngoài ra, triển lãm còn có 300 đầu sách giới thiệu về Chủ tịch Hồ Chí Minh và Đảng ta trong phong trào thi đua yêu nước.
Đặc biệt còn có 70 mô hình và 30 sáng kiến của cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang quân khu 7.
Trong phong trào thi đua quyết thắng, thể hiện sự sáng tạo trong học tập, sản xuất trong đơn vị.
Triển lãm lần này nhằm tuyên truyền cho cán bộ chiến sĩ nhận thức sâu sắc về lịch sử đấu tranh kiên cường, bất khuất.
Truyền thống trung thành vô hạn, chủ động sáng tạo, tự lực tự cường, đoàn kết quyết thắng của dân tộc ta.
Đồng thời bày tỏ lòng thành kính và biết ơn vô hạn đối với Bác Hồ kính yêu.
Người luôn là tấm gương mẫu mực, là nguồn cổ vũ lớn lao cho các phong trào thi đua yêu nước.